Chứng từ chứng minh nguồn gốc của hàng hóa. Các thuyền viên không có giấy tờ tùy thân, không có chứng chỉ chuyên môn. Ngân hàng Thế giới World Bank đã công bố báo cáo cập nhật tình hình kinh tế vĩ mô Việt Nam.
trong tháng một năm hai nghìn hai mươi hai
Trong đó, World Bank nhận định sản xuất công nghiệp Việt Nam tiếp tục tăng trưởng.
Tuy với tốc độ chậm hơn và không đồng đều giữa các ngành.
Trong khi các ngành kim loại, may mặc và giày da đạt tốc độ tăng trưởng trên 10%.
So với cùng kỳ năm trước, thì hoạt động sản xuất máy tính, điện tử và sản phẩm.
Quang học giảm 5% so với tốc độ tăng 15,6% trong tháng 12 năm 2021. Theo WB, hai
Xu hướng trái ngược trên chủ yếu được dẫn dắt bởi nhu cầu xuất khẩu của các mặt hàng này.
Và tình trạng thiếu hụt lao động trong từng ngành cũng có thể là yếu tố ảnh hưởng đến hiện tượng trên.
Theo WB nhận định, trong điều kiện lạm phát vẫn trong tầm kiểm soát.
Chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 1 năm 2022 tăng 1,9% so với cùng kỳ năm trước.
Tương đương với tỷ lệ được ghi nhận của năm
Ngoài ra, chỉ số PMI ngành công nghiệp chế biến, chế tạo tăng rõ rệt.
Từ 52,5% trong tháng 12 năm 2021.
Lên 53,7%, là mức cao nhất kể từ tháng 5 năm 2000.
Cho thấy điều kiện kinh doanh đã được cải thiện đáng kể.
Về thu hút FDI, Việt Nam thu hút 2,1 tỷ đô la Mỹ vốn FDI đăng ký trong tháng 1.
Tăng 4,2% so với cùng kỳ năm trước.
Theo WB, mức tăng trên có được nhờ các dự án điều chỉnh tăng vốn đầu tư lớn.
Đặc biệt trong ngành điện tử và nhờ hoạt động mua lại và sáp nhập.
Giá trị góp vốn mua cổ phần trong tháng 1 năm 2022 tăng gấp đôi so với cùng kỳ năm trước.
Triệu đô la Mỹ, tương đương 20% tổng vốn FDI đăng ký.
Yewan ghi nhận hàng trăm tỷ đồng lợi nhuận từ bán các công ty con.
Qua đó, lãi đột biến quý tư năm 2021 và thoát lỗ cả năm 2022.
Công ty cổ phần tập đoàn Duy Quan vừa công bố báo cáo tài chính quý tư năm 2022.
Với doanh thu thuần đạt 248 tỷ đồng, giảm gần 30% so với cùng kỳ năm trước.
Và xuống thấp nhất 6 tháng.
Đáng chú ý, sau 3 quý báo lỗ, trong quý tư vừa qua, nhờ việc chuyển nhượng.
Toàn bộ vốn góp tại một số công ty con, giúp Year One phát sinh khoản doanh thu tài chính.
lên tới 360 tỷ đồng.
Nhờ đó, Year One kết thúc năm 2021 vẫn có lãi sau thuế 27,7 tỷ đồng.
Chính việc có lãi trong năm 2021 sẽ giúp Year One không bị rơi vào tình trạng.
Thua lỗ 3 năm liên tiếp và tránh được việc bị hủy niêm yết cổ phiếu trên sàn chứng khoán.
Sân bay Tân Sơn Nhất đã cho phép các hãng xe công nghệ bắt đầu triển khai.
Việc đón trả khách tại làn D1 của nhà xe TCB.
Ngoài những khu vực đón khách đang có, nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại tăng cao của người dân.
Theo đại diện các hãng xe công nghệ được chấp thuận của sân bay Tân Sơn Nhất.
Nhằm hỗ trợ đối tác tài xế và hành khách thuận tiện hơn trong việc đón khách.
Tại khu vực sân bay Tân Sơn Nhất, ngoài việc triển khai thêm làn đêm.
Ga trong nước từ ngày 17 tháng 2, thì hành khách vẫn có thể đón xe công nghệ.
Tại khu vực tầng 3, tầng 4, tầng 5, nhà xe TCP như hiện tại.
Việc mở thêm một làn xe D1 dành cho ô tô đón khách được sân bay Tân Sơn Nhất.
Với công ty TCP triển khai nhằm giảm tình trạng chờ đợi lâu.
Khi lượng khách ra vào sân bay tăng cao.
Thống kê của Mastercard cho thấy khu vực Đông Nam Á trong năm
Đã giảm các giao dịch bằng tiền mặt từ 60 đến 70% so với cùng kỳ năm trước.
Với sự cộng hưởng của các kỳ lân trong lĩnh vực giao thức ăn.
Tỷ lệ chốt đơn hàng thực phẩm và đồ uống tại Việt Nam.
Đang được dự báo tăng phi mã.
Thực tế này yêu cầu các doanh nghiệp, đơn vị trong ngành hoàn thiện.
Quy trình thanh toán không tiền mặt thuận lợi nhất để tạo ra doanh thu hiệu quả.
Thực tế, chính sách phòng chống Covid-19 đẩy nhanh tốc độ số hóa.
Trong giao dịch ngành ăn uống đã thể hiện rõ.
Tuy nhiên, tín hiệu tích cực là một tỷ lệ lớn người tiêu dùng được khảo sát.
Sẵn sàng tiếp tục các phương thức thanh toán phi tiền mặt khi dịch bệnh được khống chế.
Khi đại dịch bùng phát, Mastercard đã thực hiện khảo sát người tiêu dùng toàn cầu năm 2020.
Khảo sát cho thấy có đến 91% người tiêu dùng ở châu Á Thái Bình Dương.
Đang sử dụng hình thức thanh toán không tiếp xúc vì sự an toàn và sạch sẽ.
Thanh toán không tiếp xúc sẽ tồn tại lâu dài.
Người tiêu dùng được hỏi ở khu vực châu Á Thái Bình Dương nói rằng.
Họ sẽ tiếp tục sử dụng thanh toán không tiếp xúc để mua sắm hàng ngày.
Ngay cả khi đại dịch đã kết thúc.
Hiện tại bây giờ là cái nền tảng công nghệ số nó phát triển rất là mạnh.
Và đặc biệt là đối với nhà hàng của Ánh là nhà hàng Tùng Dining và A Tùng.
Thì hầu hết là các tập khách hàng, các khách hàng mà đến nhà hàng của mình ý, thì đều là những người.
Ninh cũng bị ảnh hưởng bởi dịch rất nhiều.
Tuy nhiên là bên mình cũng có những cái phương thức, có những cái chiến dịch.
Có những cái kế hoạch trong cái việc mà chuyển đổi số trong cái phương thức vận hành.
Và kể cả trong phương thức thanh toán đối với khách hàng.
Bên mình cũng tổ chức nhiều những cái gift card, bán nhiều gift card.
Thì khách hàng có thể thanh toán online.
Tuy nhiên là sau đó.
Thì khách hàng hết dịch, mọi người có thể di chuyển được đến nhà hàng.
Thì có thể sử dụng những cái gift card đó để đến nhà hàng để có thể thưởng thức.
Trải nghiệm bữa ăn tại Tùng Dining hoặc là A by Tùng.
Doanh nghiệp ngành ăn uống F&B nằm trong nhóm đạt tốc độ số hóa phương thức thanh toán vận hành nhanh nhất.
Đây là nhóm ngành phục vụ nhu cầu hàng ngày.
Đồng thời với sự hoàn thiện vượt bậc của hệ thống giao nhận giao thức ăn.
Sau 2 năm liên tục giãn cách xã hội.
Doanh nghiệp F&B, đặc biệt theo mô hình B2C.
Tức bán cho thực khách dùng cuối, cập nhật thanh toán phi tiền mặt với tốc độ phi mã.
Hơn 50% người dùng của Momo hiện tại là người trẻ, độ tuổi từ 19 đến 25, còn gọi là nhóm Gen Z.
Vì vậy, các doanh nghiệp F&B cần như xây dựng chiến lược thiết kế món ăn và hương vị của món.
Theo nhóm đối tượng này.
Xu hướng của nhóm người không dùng tiền mặt này đang theo hai hướng.
Thanh toán tiện lợi với giá vừa túi tiền.
Nên họ sẽ rất cập nhật các phương thức mua bán hiệu quả.
Đặc biệt với sản phẩm ăn uống.
Ngành ăn uống là ngành có tính tiếp cận cá nhân cao, chúng ta phải ăn uống mỗi ngày mà.
Đặc biệt tại Việt Nam có văn hóa ẩm thực đa dạng.
Việt Nam có văn hóa thưởng thức các buổi từ sáng, trưa, chiều tối cho đến khuya.
Từ nhu cầu lớn và tiềm năng lớn đó, tôi đánh giá là tiền đề tốt để đẩy mạnh thanh toán phi tiền mặt tại đây.
Theo báo cáo của Recovery Insights Small Business Reset gần đây của Mastercard.
Khi đại dịch mới xảy ra.
Các doanh nghiệp nhỏ tham gia kinh doanh trực tuyến mỗi tháng tăng gấp 3 lần so với mức trước đại dịch.
Và tiếp tục duy trì ở mức cao trên toàn cầu.
Chiến lược số hóa phương thức kinh doanh với doanh nghiệp F&B vừa và nhỏ tại Việt Nam.
đã có đà tăng nhanh từ trước khi có đại dịch Covid-19.
Trong những lúc khó khăn nhất của đại dịch.
Thì số hóa kênh thanh toán và bán hàng với F&B trở thành giải pháp bắt buộc.
Do đó hiện tại, để nắm bắt xu hướng thanh toán phi tiền mặt.
Thì các doanh nghiệp cần tối ưu hóa những kênh quảng bá và cơ sở vật chất.
Hoàn thiện công cụ tìm kiếm để nghiên cứu khách hàng sâu hơn.
Tạo thuận lợi nhất cho họ khi sử dụng sản phẩm và dịch vụ của mình.
Báo cáo của SSI chỉ ra cơ hội cho ngành F&B trong năm 2024.
Gồm nhu cầu hồi phục nhờ mở cửa trở lại.
Đặc biệt với mức so sánh thấp trong quý 3 năm 2022.
Bên cạnh đó, người tiêu dùng có thị hiếu ngày càng cao với sản phẩm cao cấp.
Hoặc sản phẩm đóng gói tiện lợi trong khi kênh thương mại hiện đại.
Hiện đang chiếm từ 10 mười năm doanh thu, duy trì đà tăng trưởng mạnh.
Như vậy, nghiên cứu của SSI cho rằng.
Việc tiêu thụ, đặc biệt các cửa hàng F&B tiêu thụ trực tiếp.
Và các dịch vụ liên quan đến F&B như du lịch giải trí.
Có thể chưa phục hồi mạnh mẽ ngay nửa đầu năm hai nghìn.
Ước tính tiêu thụ tăng trưởng nhẹ trong nửa đầu năm.
Và mạnh hơn vào nửa cuối năm 2022 nhờ vào việc dần mở cửa trở lại.
Thời gian qua, nhiều vụ tham nhũng gây thất thoát lãng phí đất đai nói riêng.
và tài sản công nói chung được phát hiện xử lý nghiêm minh.
Qua đây cũng rút ra bài học về công tác quản lý nhà nước.
Trong lĩnh vực quản lý đất đai, công sản còn nhiều kẽ hở.
Để xảy ra tham nhũng, thất thoát lãng phí.
Dự án trung tâm thương mại văn phòng khách sạn tại số 1 công trường quốc tế.
Số 7 Phạm Ngọc Thạch, số 86 Nguyễn Thị Minh Khai, phường 6, quận 3, tp hcm.
Do công ty Quảng trường Quốc tế làm chủ đầu tư.
Công ty này được thuê gần 9.000 m hai đất vàng tại khu vực Hồ Con Rùa.
Để xây dựng cao ốc 25 tầng.
Tuy nhiên, chủ đầu tư có nhiều sai phạm.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã quyết định thu hồi dự án.
Với tập thể cá nhân thuộc diện thành phố quản lý có liên quan đến những thiếu sót sai phạm.
Theo kết luận thanh tra nêu, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Giao Sở Nội vụ phối hợp với Ủy ban Kiểm tra Thành ủy.
Tổ chức kiểm điểm trách nhiệm xử lý.
Tháng 12 năm 2021, Tòa án Nhân dân tp Hcm xét xử và đưa ra bản án.
Đối với cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Trần Vĩnh Tuyến.
Năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản gây thất thoát lãng phí.
Với vai trò là Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Bị cáo Tuyến đã ký quyết định chấp thuận chuyển nhượng dự án phát triển khu nhà ở.
Tại phường Phước Long B, quận 9, tp hcm do Sagri làm chủ đầu tư cho tổng công ty Phong Phú.
Mà không thực hiện định giá, đấu giá dự án theo quy định, gây thiệt hại cho nhà nước 672 tỷ đồng.
Đây là những vụ án điển hình và còn không ít vụ án liên quan đến các khu đất vàng.
Tại các tỉnh thành khác trên cả nước đã bị đưa ra xét xử.
Tùy mức độ phạm tội khác nhau, nhưng có một điểm chung của các vụ án xảy ra.
Là các cá nhân có chức quyền bị các đại gia câu kết để biến công sản thành tài sản tư nhằm hưởng lợi. Có nghĩa là chúng ta phải sửa đổi cái luật đất đai, hệ thống luật đất đai và các cái hệ thống pháp luật liên quan. Có nghĩa là chúng ta
Hệ thống. Chứ nếu chúng ta cứ sửa một vài cái quy định thì nó sẽ không giải quyết được cái vấn đề này. Là chúng ta có hai cái vấn đề đấy là không thể tham nhũng được. Đấy là cái mục tiêu đầu tiên của hệ thống pháp luật. Và cái thứ hai là không dám tham nhũng, thì đấy là chúng ta phải là gì, kiểm tra, thanh tra rồi là khởi tố các cái vụ án để xử lý nghiêm. Nhưng mà cái yếu tố thứ hai thì nó chỉ là hỗ trợ cho cái yếu tố đầu tiên thôi. Có nghĩa là mục tiêu của chúng ta là gì? Là phải hoàn thiện hệ thống pháp luật để làm sao là cái người muốn tham nhũng cũng không thể tham nhũng được. Trước đó, hàng loạt những cán bộ có chức quyền tại Thành phố Hồ Chí Minh liên quan đến các vụ án sai phạm.
Về những khu đất vàng tại tp hcm khiến dư luận đặc biệt quan tâm.
Tháng 9 năm 2020, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã đưa ra xét xử vụ án.
Cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Nguyễn Thành Tài cùng đồng phạm.
Quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Bị cáo Tài ký nhiều văn bản vi phạm pháp luật để chuyển quyền sở hữu khu đất vàng số 8 12 Lê Duẩn.
Từ sở hữu nhà nước sang sở hữu doanh nghiệp tư nhân là công ty một thành viên Hoa Tháng Năm.
Gây thất thoát cho nhà nước hơn 1.900 tỷ đồng.
Vụ án này bị cáo Tài phải chịu hình phạt 8 năm tù.
Hay việc chấp nhận hoán đổi tại khu đất vàng số 57 Cao Thắng và 185 Hai Bà Trưng.
Ông Toàn cũng liên quan đến sai phạm, từ đó tạo điều kiện cho bị cáo.
Dương Thị Bạch Diệp, giám đốc công ty Diệp Bạch Dương, chiếm đoạt tài sản nhà nước gây thất thoát 186 tỷ đồng.
Cái việc xử lý trách nhiệm dân sự là thu hồi về tài sản cho nhà nước thì đến nay là gặp rất là nhiều khó khăn.
Và không có thu hồi lại được.
Các cái doanh nghiệp mà sau khi được giao đất hoặc là nhận chuyển nhượng quyền sử dụng đất sau đó.
Họ đưa ra các cái căn cứ là họ là cái người thứ ba ngay tình, họ nhận chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Họ là các nhà đầu tư có vốn nước ngoài.
Họ không biết đến các cái sai phạm của các cái cán bộ quản lý về nhà nước về đất đai.
Cho nên là họ có những cái khiếu nại tranh chấp kéo dài. Thì.
Như vậy cho đến nay thì là cái kết quả mà phòng chống tham nhũng trong cái quản lý về tài sản.
Đặc biệt là tài sản đó là quyền sử dụng đất của nhà nước ấy, là không có đạt được cái mục đích.
Năm 2021, Thanh tra Chính phủ ban hành kết luận thanh tra số 757 trên KL TTCB.
Về công tác quản lý nhà nước và thực hiện pháp luật trong quy hoạch quản lý xây dựng đất đai.
Môi trường đối với khu công nghiệp, khu đô thị.
Việc chuyển đổi nhà đất công có vị trí đắc địa sang mục đích khác tại tp hcm.
Trong kết luận thanh tra, Chính phủ kiến nghị Thủ tướng Chính phủ giao Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Chỉ đạo thực hiện rà soát, xem xét để xử lý theo quy định đối với các địa chỉ nhà đất.
Được chuyển mục đích sử dụng có vi phạm pháp luật về đất đai.
Quy hoạch đầu tư xây dựng nhằm chấn chỉnh ngăn chặn những sai phạm liên quan đến đất đai.
Có giá trị cao tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa rồi là những cập nhật của thành phố hôm nay.
Mọi thắc mắc hay phản ánh, quý vị và các bạn có thể gọi về đường dây nóng.
Hoặc hộp thư điện tử của Thành phố Hôm Nay.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.